Thưa quý vị, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Nghệ An vừa thi hành kỷ luật đối với các cán bộ huyện Quỳ Hợp.
Có trách nhiệm liên quan trong vụ khai thác đá trái phép tại xóm Kèn, xã Châu Lộc, huyện Quỳ Hợp.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Nghệ An quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Đình Tùng.
Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳ Hợp bằng hình thức khiển trách.
Do đã thiếu kiểm tra giám sát việc thực hiện nhiệm vụ của cấp dưới.
Ông Lê Sĩ Hào, huyện ủy viên, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Quỳ Hợp.
Bị Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy quyết định thi hành kỷ luật ông Hào bằng hình thức cảnh cáo.
Ông Nguyễn Minh Khôi, đảng viên, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Quỳ Hợp.
Bị Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Ông Trần Đức Lợi, Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳ Hợp.
Phải kiểm điểm trách nhiệm và rút kinh nghiệm nghiêm túc.
Như tin đã đưa, ngày 13 tháng 7 năm 2021, Công an tỉnh Nghệ An đã ập vào bắt quả tang.
Ba đối tượng đang có hành vi sử dụng các phương tiện máy móc khai thác đá trái phép khoáng sản.
Tại khu vực núi Phá Cụm, xã Châu Lộc, huyện Quỳ Hợp.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ lượng lớn máy móc thiết bị.
Và khoảng 1.200 mét khối khoáng sản là đá hoa trắng các loại bị khai thác trái phép.
Người tổ chức hoạt động khai thác khoáng sản trái phép được xác định là Trần Văn Bảy.
Cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam.